Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa công bố số liệu thống kê trong 11 năm qua từ năm 2007 đến năm hai nghìn mười.
Cà Mau bị mất khoảng 9.000 hecta đất, rừng ven biển, trong đó bờ biển Tây bị xói lở với chiều dài trên 57 km.
Còn bờ biển Đông có độ xói lở hơn 48 km, làm mất đất rừng phòng hộ từ 80 đến 100 m chiều sâu một năm.
Điều này khiến cho nhiều đoạn đê có nguy cơ vỡ bất cứ lúc nào.
Hiện nay còn hơn 23,4 km khu vực Biển Đông có nguy cơ sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Nhất là khi vừa qua nước biển dâng đã gây thiệt hại nặng nề trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Trước hết kiến nghị Trung ương xem xét hỗ trợ 702 tỷ đồng để xây dựng kè cấp bách bảo vệ bờ biển phía đông.
Tại các cửa biển sung yếu, khu đông dân cư như Rạch Gốc, Vàm Xoáy, Hố Gùi, kênh 5, kênh Trùng Gọng, kênh Trốn Sóng, kênh Nam Ô Rô, Hốc Năng.
Rất cần được đầu tư để khắc phục bảo vệ tài sản sản xuất của người dân cũng như các công trình hạ tầng công cộng khác.
Thời gian qua, tỉnh đã sử dụng nhiều nguồn với tổng vốn gần 1.000 tỷ đồng.
Để xử lý khắc phục xói lở nhiều vị trí sung yếu với chiều dài trên 28,7 km, chủ yếu trên tuyến biển Tây.